Từ ngày 1 tháng 6, ba nhà cung cấp dịch vụ di động có thị phần lớn nhất Việt Nam là Viettel, Vinaphone, Mobifone sẽ dừng phát hành SIM điện thoại mới trên hệ thống kênh phân phối ủy quyền là các đại lý, các điểm bán SIM.
Nhằm chấm dứt tình trạng sim kích hoạt sẵn vẫn được cung cấp ngoài thị trường, cả ba mạng viễn thông Viettel, Vinaphone và Mobifone đã thỏa thuận thống nhất một số biện pháp xử lý thực trạng trên.
Từ giờ ngày 1 tháng 6, ba mạng viễn thông dừng bán bộ hòa mạng mới tại các đại lý ủy quyền.
Dừng quyền đấu nối số thuê bao của các đại lý ủy quyền, các nhà mạng chỉ tập trung việc bán sim, đăng ký thông tin thuê bao tại các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông của chính nhà mạng.
Đây được coi là biện pháp mạnh mà bao doanh nghiệp cung cấp dịch vụ di động lớn đồng loạt triển khai và cũng là giải pháp quan trọng nhằm ngăn chặn xử lý triệt để sim rác.